Thực hiện chỉ đạo của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội, Sở Y tế Hà Nội đã xây dựng kế hoạch và chỉ đạo triển khai chương trình xét nghiệm sàng lọc, phát hiện sớm ung thư đại trực tràng cho người dân trên địa bàn thành phố Hà Nội từ tháng 3 năm 2000.
Đến nay, chương trình đã triển khai tại 28 quận huyện thị xã với gần 500.000 mẫu test đã được thu về.
Theo đó, người dân từ 40 tuổi trở lên là độ tuổi được khuyến cáo sàng lọc phát hiện sớm ung thư đại trực tràng mỗi năm một lần có bảo hiểm y tế.
Sau khi thực hiện xét nghiệm, có 21.797 trường hợp dương tính, chiếm khoảng 5,4.
Việc tầm soát và phát hiện sớm tế bào ung thư có ý nghĩa rất quan trọng trong quá trình điều trị bệnh.
Nhiều người dân sau khi tham gia chương trình tầm soát đã phát hiện bệnh sớm và được chữa trị khỏi hoàn toàn.
Hiện tại, Sở Y tế Hà Nội đang phát các mẫu.
Test miễn phí tại các xã phường thị trấn, đồng thời triển khai tiếp trên địa bàn hai huyện còn lại là Mỹ Đức và Ba Vì.